các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quyền cho Chính phủ, Thủ tướng và các bộ trưởng. Dự án luật được các đại biểu Quốc hội thảo luận cho ý kiến tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 và phiên họp thứ 35 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Qua thảo luận, về cơ bản các đại biểu Quốc hội tán thành với nhiều nội dung của dự thảo luật.
Tuy nhiên, vẫn còn một số vấn đề cần tiếp tục xin ý kiến Quốc hội tại kỳ họp này.
Đối với luật sửa đổi bổ sung luật tổ chức chính phủ, có ý kiến cho rằng quy định bổ sung thẩm quyền cho Thủ tướng quyết định thành lập.
Sáp nhập, giải thể các cơ quan hành chính nhà nước thuộc Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện có thể có mâu thuẫn với luật tổ chức chính quyền địa phương hiện hành.
Các sở và các phòng thì hiện nay theo luật hiện hành thì của luật tổ chức chính quyền địa phương.
Thì đang thuộc thẩm quyền thành lập của hội đồng nhân cấp tỉnh và hội đồng cấp huyện.
Trong luật tổ chức chính quyền địa phương quy định thẩm quyền của Hội đồng nhân cấp tỉnh.
Là có cái quyền quyết định thành lập các sở, các cơ quan chuyên môn thuộc ủy ban và hội đồng cấp huyện.
Thì có quyền quyết định là thành lập ủy ban cơ quan chuyên môn thuộc ủy ban cấp huyện.
Và quy định sửa đổi những dự thảo mà giao cho Thủ tướng thành lập cái cơ quan hành chính nhà nước thuộc cấp tỉnh và cấp huyện như vậy, Ủy ban nhân cấp tỉnh.
Thì là có mâu thuẫn với cái thẩm quyền của Hội đồng nhân cấp huyện và Hội đồng nhân cấp tỉnh.
Mà đang quy định ở luật tổ chức chính quyền địa phương hiện hành hay không?
Đối với luật tổ chức chính quyền địa phương, Quốc hội cho ý kiến về việc phân quyền, phân cấp, ủy quyền.
Mô hình tổ chức chính quyền địa phương.
Số lượng phó chủ tịch Hội đồng nhân dân cấp tỉnh, phó trưởng ban chuyên trách của Hội đồng nhân dân cấp tỉnh.
Và phó chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã loại 2, bộ máy giúp việc của chính quyền địa phương.
Đa số các đại biểu nhất trí với phương án 1 quy định số lượng cấp phó chuyên trách của Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh.
Tuy nhiên, có ý kiến chỉ ra bất cập của dự thảo luật.
Tôi nhận thấy nội dung sửa đổi bổ sung còn nặng vào vấn đề giảm số lượng Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân.
Phó trưởng ban, các ban của Hội đồng nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện mà chưa chú trọng nhiều đến việc sửa đổi, bổ sung.
Về nhiệm vụ, quyền hạn, mô hình tổ chức, hoạt động để nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước ở địa phương.
Nhiệm vụ của Hội đồng Nhân dân không chỉ là biểu quyết thông qua các vấn đề mà Ủy ban nhân dân tỉnh trình.
Mà phải tăng cường đi vào chiều sâu, dự báo cân đối nguồn lực của địa phương, giữ vững định hướng phát triển của địa phương.
Do vậy, phải đảm bảo điều kiện nâng cao chất lượng hoạt động của Hội đồng nhân dân.
Trong phiên làm việc buổi chiều, các đại biểu Quốc hội nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính, Ngân sách của Quốc hội Nguyễn Đức Hải trình bày báo cáo giải trình.
Tiếp thu, chỉnh lý dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Sau đó Quốc hội thảo luận một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật tại hội trường.
Cục Hồ sơ Nghiệp vụ Bộ Công an và Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng vào sáng ngày hôm nay.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết quy định số 02 2001 QĐ-LC DT HSCS ngày 19 tháng 12 năm 2001.
Và ký quy chế phối hợp trong công tác trao đổi, cung cấp, quản lý, khai thác thông tin về đối tượng.
Thượng tướng Lê Chiêm, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng và Trung tướng Lương Tam Quang.
Thứ trưởng Bộ Công an dự phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Tại hội nghị, các ý kiến đều khẳng định trong thời gian qua, Cục Hồ sơ nghiệp vụ và Cục Điều tra Hình sự.
Có quan hệ phối hợp chặt chẽ trên các mặt công tác, trao đổi, cung cấp thông tin, khai thác thông tin đối tượng.
Góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đại diện Cục Hồ sơ Nghiệp vụ Bộ Công an và Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng đã ký quy chế phối hợp.
Trong công tác trao đổi, cung cấp, quản lý, khai thác thông tin về đối tượng phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thứ trưởng Bộ Công an Lương Tam Quang và Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Lê Chiêm đã phê chuẩn quy chế.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Công an Lương Tam Quang khẳng định nội dung quy chế phối hợp khá toàn diện.
Cụ thể, đồng thời nhấn mạnh, thời gian tới, các đơn vị trực thuộc, các cơ quan đơn vị cấp dưới.
Theo hệ lực lượng của Cục Hồ sơ nghiệp vụ và Cục Điều tra Hình sự, căn cứ chức năng nhiệm vụ được giao.
Cần cụ thể hóa từng nội dung quy chế đã ký kết trách nhiệm cụ thể của từng đơn vị.
Tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả việc thực hiện phối hợp giữa hai đơn vị đi vào thường xuyên nề nếp.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Lê Chiêm đánh giá cao sự phối hợp thường xuyên chặt chẽ giữa hai bên.
Khẳng định Cục Hồ sơ Nghiệp vụ Bộ Công an đã và đang hỗ trợ Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng.
Xây dựng phần mềm về nghiệp vụ giúp công tác quản lý hồ sơ lưu trữ, tài liệu.
Phục vụ công tác tra cứu của ngành điều tra hình sự được kịp thời, khoa học và chính xác.
Thứ trưởng Lê Chiêm đề nghị Cục Hồ sơ Nghiệp vụ Bộ Công an tiếp tục hỗ trợ hoàn thiện hồ sơ.
Quản lý lưu trữ tài liệu cho Cục Điều tra Hình sự, tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Nâng cao hơn nữa hiệu quả các mặt công tác.
Nhằm nâng cao chất lượng cán bộ làm công tác kiểm tra các cấp, trước hết là cơ sở.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội thi cán bộ kiểm tra cơ sở giỏi.
Trong Công an Nhân dân năm 2019.
Vào sáng ngày hôm nay, tại Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Ban tổ chức hội thi đã tổ chức vòng chung kết cụm 1 bao gồm 6 đội tuyển tham gia.
Trải qua vòng thi sơ loại với 134 đảng bộ trong Công an Nhân dân.
Ban tổ chức đã lựa chọn 18 đội tuyển xuất sắc vào vòng thi chung kết ở ba cụm.
Tại cụm 1, 6 đội tuyển gồm Học viện An ninh Nhân dân, Cục Ngoại tuyến.
Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Học viện Chính trị Công an Nhân dân và Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đã xuất sắc trải qua các phần thi, thể hiện tài năng, kiến thức, kinh nghiệm và thực tiễn sinh động.
Về công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng.
Qua đó góp phần xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch vững mạnh.
Thông qua hội thi cũng là cơ hội để các cán bộ làm công tác kiểm tra ở cơ sở.
Có điều kiện giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, nâng cao nhận thức về công tác kiểm tra giám sát.
Kết thúc các vòng thi chung kết ở ba cụm, ban tổ chức sẽ lựa chọn 6 đội tuyển xuất sắc nhất.
Tham gia tranh tài ở chung kết hội thi cán bộ kiểm tra cơ sở giỏi trong Công an Nhân dân năm 2019.
Nhằm hướng tới kỷ niệm 40 năm ngày thành lập Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Mùng 10 tháng 1 năm 1980, mùng 10 tháng 1 năm 2020.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Đã tổ chức hội thảo nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa, quản lý giáo dục trẻ em.
Và người chưa thành niên làm trái pháp luật tại cộng đồng dân cư.
Báo cáo tại hội thảo cho thấy những năm gần đây, ở nước ta tình trạng trẻ em.
Và người chưa thành niên làm trái pháp luật có chiều hướng ngày càng gia tăng.
Cả về số lượng và tính chất mức độ vi phạm.
Tính riêng trong 9 tháng đầu năm 2019, có trên 4.200 trẻ em.
Và người chưa thành niên làm trái pháp luật.
Nguyên nhân của tình trạng trên được xác định phần lớn là do sự thiếu giáo dục của gia đình.
Tác động của môi trường xã hội, sự buông lỏng trong công tác quản lý giáo dục của nhà trường.
Và do đặc điểm phát triển tâm sinh lý của lứa tuổi vị thành niên chưa hoàn thiện.
Các đại biểu tham dự hội thảo nhận định, thời gian tới, tình hình an ninh trật tự diễn biến phức tạp.
Sẽ ảnh hưởng lớn đến trẻ em.
Vì vậy, cần phải xác định quản lý giáo dục trẻ em làm trái pháp luật.
Là một nội dung công tác quan trọng, xuyên suốt, gắn liền với nhiệm vụ chính trị.
Của từng ngành, từng đơn vị địa phương.
Cục Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội tập trung chỉ đạo lực lượng công an cơ sở.
Thực hiện tốt hơn, tạo sự chuyển biến trong phòng ngừa, quản lý giáo dục.
Tiếp tục nhân rộng các mô hình điểm tại cộng đồng dân cư.
Việc xử lý vi phạm đối với các em phải chính xác đúng mức.
Lấy giáo dục thuyết phục là chính, tạo điều kiện thuận lợi.
Để các em nhận thức được sai phạm của mình. Có vai trò quan trọng.
Sự phát triển của nền kinh tế quốc dân, song với đặc thù của ngành hóa chất mỏ.
Các cơ sở sản xuất, chế biến, kinh doanh luôn tiềm ẩn nguy cơ xảy ra các sự cố cháy nổ.
Sự cố hóa chất gây ảnh hưởng rất nghiêm trọng tới môi trường xung quanh.
Từ thực tế đó, Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Phối hợp với các đơn vị liên quan đã triển khai huấn luyện nâng cao kỹ chiến thuật.
Năng lực chỉ huy, điều hành, phối hợp giữa các lực lượng và thao diễn thực tế.
Tại nhà máy sản xuất ammon nitrat thuộc Cục Công nghiệp Thái Thọ, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Theo tình huống giả định, xảy ra cháy nổ khí ga tại khu vực nạp ammoniac của nhà máy.
Làm hai xe bồn bị cháy và rò rỉ khí ammoniac từ bồn ra ngoài môi trường.
Nồng độ ammoniac xả ra ngoài cao làm nhiều người bị nhiễm độc, ngất xỉu.
Trong quá trình xử lý sự cố, có nạn nhân bị mắc kẹt.
Cần sự cứu nạn cứu hộ từ lực lượng chuyên trách.
Với diện tích hơn 22,6 hectare, bao gồm nhiều hệ thống kho xưởng tồn chứa hóa chất nguyên liệu.
Sự cố cháy nổ xảy ra tại nhà máy sản xuất ammonium nitrat có diễn biến phức tạp.
Cần phải huy động lực lượng, phương tiện của nhiều cơ quan đơn vị trên địa bàn tỉnh.
Và huy động sự chi viện của lực lượng phòng cháy chữa cháy các địa phương lân cận như Nam Định, Hải Phòng.
Với sự tham gia của hơn 200 người và gần 30 phương tiện cơ giới chuyên dụng các loại.
Đội phòng cháy chữa cháy cơ sở qua đó cũng đã phát huy được vai trò tham gia xử lý sự cố ngay từ lúc mới phát sinh.
và rút ra được nhiều bài học kinh nghiệm trong triển khai lực lượng, phương tiện. Trước tiên là lực lượng chữa cháy phải trang bị đầy đủ các trang bị bảo hộ chống hóa chất như quần áo chống hóa chất, rồi mặt nạ, bình dưỡng khí trước khi triển khai vào. Và khi đến hiện trường thì cái đầu tiên thì sẽ là trinh sát xem trong khu vực sự cố có người bị nạn không, nếu có thì ưu tiên cứu người trước.
Xử lý các tình huống cháy lớn, ứng phó sự cố hóa chất trên diện rộng là một trong những tình huống nghiệp vụ rất phức tạp.
Đòi hỏi công tác chỉ huy, điều hành tác chiến phải chính xác, kịp thời.
Thông qua những tình huống thực tế như thế này, công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu, khả năng huy động.
Chi viện lực lượng, phương tiện giữa các đơn vị cũng được đánh giá xác thực.
Lãnh đạo Bộ Công an đặc biệt quan tâm chỉ đạo đối với công tác nghiệp vụ, thực tập phương án.
Công an các đơn vị địa phương phải chủ động đề xuất, đưa ra những tình huống điển hình.
Mang tính đặc thù của từng loại hình để đưa ra phương án tác chiến hiệu quả.

Thì sẽ không nâng cao được cái chiến thuật kỹ thuật cho cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là cấp cơ sở.
để hòa tan nó đi thì nó phát tán ra xung quanh môi trường làm nguy hiểm rất nguy hiểm cho nhân dân
Rút ra bài học kinh nghiệm trong việc xử lý sự cố hóa chất trên diện rộng.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cũng yêu cầu.
Các cơ sở hóa chất mỏ tiếp tục triển khai, duy trì các biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Nhất là việc đầu tư kinh phí, trang bị hệ thống phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Đủ năng lực đáp ứng yêu cầu đặt ra trong tình hình hiện nay.
Chủ động sẵn sàng ứng phó với các sự cố cháy nổ theo các phương án.